Ipa. Các địa phương khẩn trương lên phương án ứng phó bão số 4. Trong phần tin thế giới, Mexico xác định một nghi phạm tấn công hộp đêm.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới, số ca nhiễm sởi tăng mạnh trên toàn cầu.
Thưa quý vị và các bạn, sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự hội nghị tổng kết 50 năm.
Giữ gìn lâu dài, bảo vệ tuyệt đối an toàn thi hài Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Nhằm đánh giá thực hiện 50 năm qua và nhiệm vụ trong 50 năm tới.
Tại hội nghị, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu.
Ban Quản lý Lăng, Bộ Tư lệnh Bảo vệ Lăng phải thường xuyên quán triệt sâu sắc chủ trương, đường lối của Đảng.
Về việc gìn giữ lâu dài, bảo vệ tuyệt đối an toàn thi hài Bác.
Bám sát sự lãnh đạo chỉ đạo của Bộ Chính trị, Quân ủy Trung ương, của Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ.
Chủ động nghiên cứu, đánh giá, dự báo đúng tình hình.
Kịp thời đề ra những chủ trương, biện pháp lãnh đạo đơn vị hoàn thành nhiệm vụ chính trị được giao.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng nêu rõ, 50 năm qua, dưới sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng.
Nhà nước, sự giúp đỡ to lớn của Đảng, Nhà nước và nhân dân Liên Xô trước đây.
Các nhà khoa học Nga ngày nay, Bộ Tư lệnh Bảo vệ Lăng, Ban Quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Không những bảo đảm cho các thiết bị kỹ thuật hoạt động an toàn, liên tục.
Duy trì thông số đúng quy định, chủ động sáng tạo, phát huy nội lực, khắc phục khó khăn.
Từng bước vươn lên làm chủ về y tế, kỹ thuật, làm tốt công tác giữ gìn thi hài Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Thủ tướng khẳng định qua 50 năm, Việt Nam hoàn toàn có thể gìn giữ lâu dài.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn thi hài Bác, đội ngũ những người làm công tác bảo quản giữ gìn thi hài Bác.
Đã từng bước làm chủ lĩnh vực khoa học đặc biệt này, vươn lên làm chủ sự nghiệp giữ gìn thi hài Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Từ những ngày đầu thực hiện công tác giữ gìn thi hài của Bác, Bộ Chính trị và Quân ủy Trung ương.
Đã có quyết định sáng suốt cùng với việc hết sức tranh thủ và dựa vào sự giúp đỡ của Liên Xô.
Chúng ta phải chủ động, quyết tâm triển khai công tác nghiên cứu khoa học để giữ gìn và bảo vệ thi hài Bác.
Đồng thời phải xem xét thận trọng, kỹ lưỡng công tác chuẩn bị từ việc lựa chọn địa điểm.
Bảo quản, giữ gìn thi hài Bác cho đến thực hiện nhiệm vụ y tế, kỹ thuật.
Trong suốt 5 tháng chiến tranh khốc liệt.
Các cán bộ chiến sĩ của quân đội ta cùng với các chuyên gia Liên Xô đã nỗ lực không ngừng.
Để giữ gìn rất tốt, phù hợp với hình thể và những nét đặc trưng của cơ thể lúc người còn đang sống.
Thủ tướng khẳng định Đảng, Nhà nước và nhân dân ta luôn coi việc giữ gìn lâu dài.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn thi hài Chủ tịch Hồ Chí Minh và phát huy ý nghĩa chính trị văn hóa của công trình lăng.
Là một nhiệm vụ chính trị đặc biệt.
Có ý nghĩa vô cùng to lớn đối với sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Thủ tướng yêu cầu Ban Quản lý Lăng, Bộ Tư lệnh Bảo vệ Lăng tiếp tục nêu cao ý thức độc lập.
Tự chủ, tự lực, tự cường, chủ động sáng tạo, nắm bắt thời cơ, khắc phục mọi khó khăn.
Tăng cường hợp tác với các cơ sở y khoa trong và ngoài nước.
Vươn lên làm chủ vững chắc, tiến tới làm chủ hoàn toàn công nghệ để giữ gìn lâu dài.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn thi hài Chủ tịch Hồ Chí Minh cho muôn đời mai sau. Tôi có hỏi các đồng chí chuyên gia Nga ở đây, chúng ta đã làm chủ được bao nhiêu phần trăm, 50 hay 70%? Thì tôi rất là
Vui mừng các đồng chí nói rằng là các đồng chí đã rất nhiều các đồng chí chuyên gia Việt Nam đã có rất nhiều cố gắng để thế là cơ bản làm chủ hoàn toàn. Tuy vậy, cái sự giúp đỡ các chuyên gia rất quan trọng trong thời gian đến đối với các Viện 69 nói chung và ban quản lý lăng với tinh thần là giữ gìn lâu dài.
Thi hài Bác, một nhiệm vụ quan trọng của ban quản lý lăng.
Của các bộ công chức, các nhà khoa học của Việt Nam.
Giữ gìn lâu dài, bảo vệ tuyệt đối an toàn thi hài Chủ tịch Hồ Chí Minh là nhiệm vụ chung của cả hệ thống chính trị.
Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành địa phương cùng phối hợp hỗ trợ ban quản lý lăng hoàn thành tốt nhiệm vụ này.
Tại hội nghị, Thủ tướng đã trao huân.
Chương lao động hạng nhất cho Trung tâm Nghiên cứu Y sinh Moscow và các chuyên gia Nga.
Bằng khen cho các cá nhân, tổ chức có thành tích xuất sắc trong công tác bảo vệ giữ gìn thi hài Bác.
Thưa quý vị, hôm nay tại thủ đô Bangkok của Thái Lan, lễ bế mạc Đại hội đồng lần thứ 40 Liên nghị viện các quốc gia Đông Nam Á đã bế mạc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam tham dự bế mạc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ vinh dự tiếp nhận trọng trách Chủ tịch IPA nhiệm kỳ 2019.
Tại lễ bế mạc, Chủ tịch Hạ viện Vương quốc Thái Lan, Chủ tịch Đại hội đồng IPA 40, ông Chuan Lịch Pay đã bàn giao chức Chủ tịch IPA cho Chủ tịch Quốc hội Việt Nam Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đảm nhận chức Chủ tịch ipa 41.
Sau khi cùng ký biên bản bàn giao, Chủ tịch ipa 40 đã trao búa danh dự của ipa cho Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ngay sau nghi thức.
Bàn giao, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có bài phát biểu trước Đại hội đồng ipa 40.
Thay mặt Quốc hội Việt Nam, Chủ tịch Quốc hội bày tỏ vinh dự tiếp nhận trọng trách Chủ tịch IPA nhiệm kỳ 2020.
Chúc mừng Thái Lan tổ chức thành công các hoạt động trong khuôn khổ ipa.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh, Ipa cần tiếp tục nêu cao tinh thần đoàn kết.
Giữ vững vai trò trung tâm của ASEAN trong giải quyết các vấn đề của khu vực.
Tuân thủ luật pháp quốc tế, thực hiện các biện pháp ngoại giao phòng ngừa, hợp tác cùng phát triển.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh, năm 2020 là năm rất đặc biệt đối với Việt Nam khi đồng thời đảm nhiệm vai trò.
Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, Chủ tịch ASEAN và Chủ tịch IPA.
Với ý nghĩa đó, Quốc hội Việt Nam sẽ tiếp tục thúc đẩy đổi mới hoạt động của ipa.
Nâng cao vị thế và vai trò của ipa trong xây dựng cộng đồng ASEAN.
Thông qua các hoạt động trong khuôn khổ ipa, Việt Nam tiếp tục tăng cường hợp tác giữa ipa với ASEAN.
Các tổ chức quốc tế và các cơ chế hợp tác đa phương khác để thúc đẩy triển khai các cam kết.
Kế hoạch đề ra trong xây dựng cộng đồng ASEAN tầm nhìn hai nghìn hai mươi năm.
Tại phiên bế mạc, Chủ tịch Hạ viện Thái Lan, Chủ tịch IPA 40 đã trao chiếc búa tượng trưng.
Chức Chủ tịch IPA 41 vào năm 2020 cho Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Hành động biểu trưng này thể hiện một cách rõ ràng.
Và mạnh mẽ về vai trò và vị thế của Việt Nam trong khu vực và trên trường quốc tế.
Đồng thời, lãnh đạo nghị viện các nước chúc mừng và đánh giá cao Việt Nam sẽ đảm nhận.
Chức Chủ tịch IPA 41, Chủ tịch ASEAN và Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc năm 2000.
Tuấn Anh, phóng viên truyền hình nhân dân đưa tin tại Bangkok, Thái Lan.
Chiều nay tại thành phố Đà Nẵng, Ban Dân vận Trung ương tổ chức hội thảo khoa học.
Quan điểm giải pháp đổi mới phương thức lãnh đạo của Đảng về công tác dân vận.
Trong điều kiện phát triển kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa và hội nhập quốc tế.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh chủ trì hội thảo.
Kể từ khi thành lập, trong quá trình lãnh đạo sự nghiệp cách mạng.
Đảng ta luôn xác định công tác dân vận là nhiệm vụ có ý nghĩa chiến lược.
Là điều kiện quan trọng hàng đầu bảo đảm sự lãnh đạo của Đảng.
Củng cố và tăng cường mối quan hệ máu thịt giữa Đảng, Nhà nước với nhân dân.
Tại hội thảo, đã có nhiều ý kiến tham luận nêu các giải pháp nhằm khắc phục những hạn chế bất cập.
Trong công tác dân vận như tình trạng ngại, lười làm công tác dân vận.
Coi dân vận là việc riêng của một ban đảng.
Phát biểu tại hội thảo, đồng chí Trương Thị Mai nhấn mạnh sự đòi hỏi cần thiết.
Phải đổi mới sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác dân vận trong tình hình mới.
Theo phương châm sáng tạo, thiết thực, hiệu quả, tạo ra được sự thay đổi nhận thức.
Hành động của đông đảo quần chúng nhân dân.
Công tác dân vận tại các địa phương, đơn vị cần có sự tham gia của cả hệ thống chính trị.
Mỗi vị trí cần nêu cao vai trò cụ thể phù hợp với nhiệm vụ được giao.
Mỗi cán bộ đảng viên là một cán bộ làm công tác dân vận, sống gần dân.
Lắng nghe ý kiến, tâm tư, nguyện vọng của nhân dân, tuyên truyền, giải thích cho nhân dân hiểu rõ.
Hiểu đúng các chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Theo đánh giá của tổ công tác của Thủ tướng, 100% các bộ, cơ quan ngang bộ và các tỉnh.
Thành phố trực thuộc Trung ương đã thành lập Ban chỉ đạo xây dựng chính quyền điện tử.
Trong đó 56 trên 63 tỉnh thành phố đã ban hành kế hoạch triển khai.
Theo đánh giá của tổ công tác.
Các bộ cơ quan ngang bộ và các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương đã thành lập Ban chỉ đạo xây dựng chính quyền điện tử.
Trong đó 56 trên 63 tỉnh thành phố đã ban hành kế hoạch triển khai.
Các địa phương đã bắt đầu triển khai nền tảng chính quyền điện tử, bố trí nguồn vốn triển khai như Hải Phòng, Bắc Giang.
Tuy nhiên, việc xây dựng nâng cấp cổng dịch vụ công, hệ thống thông tin một cửa hay quy trình điện tử.
Cho các thủ tục cải cách hành chính vẫn chưa được các địa phương thực hiện đầy đủ, đúng hạn như Bắc Ninh, Thái Nguyên, Vĩnh Phúc.
Cả 8 địa phương làm việc đều đã kết nối với trục liên thông văn bản quốc gia để triển khai gửi, nhận văn bản điện tử.
Từ tháng 3 năm 2019 đến nay, đã có gần 87.000 văn bản gửi và hơn 260.000 văn bản nhận qua trục liên thông này.
Thưa quý vị, sáng nay ngày 29 tháng 8, Diễn đàn Khởi nghiệp sáng tạo Hà Nội năm 2019 đã khai mạc.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội tham dự diễn đàn.
Với sự tham dự của gần 3.000 đại biểu là các nhà đầu tư khởi nghiệp trong và ngoài nước.
Diễn đàn này không chỉ để tìm hướng đi mới cho khởi nghiệp sáng tạo của Hà Nội.
Mà còn là nơi kết nối mang những người tiên phong và những start up tốt nhất từ khắp nơi trên thế giới đến Việt Nam.
Hà Nội hiện là một trong những địa phương đi đầu trong khởi nghiệp sáng tạo với số doanh nghiệp thành lập mới.
giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn mười chín
Trên địa bàn thành phố đạt kỷ lục với hơn 88.000 doanh nghiệp thành lập mới.
Nâng tổng số doanh nghiệp của Hà Nội lên hơn 272 doanh nghiệp.
Tuy nhiên, theo nhiều nhà đầu tư, start up trong và ngoài nước thì để các dự án khởi nghiệp phát triển mạnh mẽ hơn.
Thì Hà Nội cần tạo ra một môi trường hỗ trợ đổi mới sáng tạo.
Trong đó, các chính sách phải tập trung tháo gỡ các khó khăn của những start-up với tốc độ nhanh nhất.
Gần đây thì chính phủ cũng đã có những cái chính sách rất là thuận lợi.
Như là luật hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Tuy nhiên là cũng sẽ cần một cái khoảng thời gian nhất định nữa.
Thì những cái chính sách ấy sẽ được thực thi.
Thì chúng tôi cũng hy vọng là chúng tôi sẽ nhận được những cái sự hỗ trợ cả về mặt chính sách.
Xác định khởi nghiệp là hướng phát triển quan trọng của thủ đô.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung khẳng định.
Chính quyền thành phố sẽ tạo ra một môi trường hấp dẫn, an toàn, hiệu quả.
Cho các nhà đầu tư, các quỹ đầu tư, các start up đến từ các quốc gia trên thế giới.
Chúng tôi trong thời gian tới.
Thì sẽ tập trung các cái chính sách, thực thi các cái chính sách mà theo cái tinh thần nghị quyết 05.
Đó là hỗ trợ cho cái kết nối của các cái ý tưởng sáng tạo.
Đối với các cộng đồng startup trên thế giới.
Vấn đề thứ hai nữa là chúng tôi sẽ có những chính sách hỗ trợ.
Cho các hộ kinh doanh cá thể và các doanh nghiệp nhỏ.
Để có thêm tiếp cận được với các công nghệ mới.
Và cái cách thức quản lý mới để trên cơ sở đó có thể nâng cao cái năng suất lao động.
Và ứng dụng các công nghệ mới của thế giới vào để quản lý.
Trong cái quá trình kinh doanh sản xuất của mình.
Chủ tịch Ubnd tp Hà Nội cũng mong muốn Diễn đàn khởi nghiệp sáng tạo Hà Nội 2019.
Sẽ khơi dậy tinh thần về khởi nghiệp sáng tạo đến cộng đồng.
Nhất là giới sinh viên, thanh niên và đội ngũ trí thức ở Việt Nam và thành phố Hà Nội.
Tiếp theo chương trình, các địa phương khẩn trương lên phương án ứng phó bão số 4.
Việt Nam giành huy chương bạc tại kỳ thi tay nghề thế giới.
Xin được tiếp tục thông tin về cơn bão số 4.
Hồi 16 giờ chiều nay, tâm bão cách đất liền các tỉnh Nghệ An, Quảng Trị khoảng 300 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, giật cấp 11.
Bán kính gió mạnh cấp 6 và giật cấp 8 trở lên là khoảng 120 km tính từ tâm bão.
Từ sáng sớm đến trưa mai ngày 30 tháng 8.
Đi vào đất liền các tỉnh từ Nghệ An đến Quảng Bình.
với sức gió mạnh cấp 8 tới cấp 9, giật cấp mười một.
Sau đó suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 16 h ngày 30 tháng 8, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới.
Ở vào khoảng 18,0 độ Vĩ Bắc, 104,5 độ Kinh Đông trên khu vực Trung Lào.
Từ đêm nay 29 tháng 8 ở vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Trị.
Có gió mạnh cấp 6 đến cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8 đến cấp 9, giật cấp 11.
Từ nay đến 31 tháng 8 ở các tỉnh Trung Bộ.
Có mưa to đến rất to.
Từ ngày mai đến ngày hai tháng 9 ở Bắc Bộ.
Có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Từ nay đến ngày 1 tháng 9 ở Tây Nguyên và Nam Bộ.
Có mưa vừa mưa to, Bắc Tây Nguyên mưa rất to.
Trước diễn biến phức tạp của cơn bão số 4.
Các địa phương tại khu vực miền Trung đã và đang triển khai nghiêm túc công tác kêu gọi tàu thuyền.
Vào tránh trú tìm nơi neo đậu an toàn.
Theo báo cáo nhanh của Chi cục Phòng chống thiên tai khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Hiện đã có trên 24.000 tàu thuộc các địa phương từ Quảng Bình đến Bình Định.
Vào nơi neo đậu tránh trú bão số 4 an toàn.
Hiện vẫn còn trên 3.200 tàu thuyền đang hoạt động trên biển.
Trong đó hoạt động trong khu vực nguy hiểm có 239 tàu với hơn 1.300 lao động.
Trước những diễn biến phức tạp của bão số 4.
Một số địa phương tại khu vực miền Trung đã có lệnh nghiêm cấm tàu thuyền ra khơi.
Đồng thời tiếp tục thông báo kêu gọi các chủ phương tiện nhanh chóng vào bờ.
Thoát ra khỏi khu vực nguy hiểm, tìm nơi tránh trú an toàn.
Thưa quý vị, trước thông tin bão số 4 sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến tỉnh Nghệ An.
Trong những ngày tới, để giảm thiểu thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Tỉnh Nghệ An đã chỉ đạo các địa phương tập trung thu hoạch hoa màu, lúa hè thu đã chín.
Cùng với tỉnh Nghệ An, các tỉnh như Quảng Trị, Quảng Bình.
Cũng khẩn trương lên phương án ứng phó với bão số 4.
Những ngày này, Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An đã chỉ đạo các địa phương.
Huy động tối đa lực lượng và phương tiện, kể cả công an và lực lượng bộ đội xuống đồng.
Giúp dân gặt hết lúa chín trong điều kiện có thể, nhất là những thửa ruộng sâu.
Đọng nước, thu hoạch vận chuyển khó khăn. Đến thời điểm hiện tại, toàn tỉnh Nghệ An.
Đã thu hoạch được hơn 43.000 ha trên 62.000 ha lúa hẻ thu.
Đa phần số diện tích lúa chín và vùng trũng đã cơ bản thu hoạch xong.
Hiện các địa phương đang nỗ lực chỉ đạo bà con đẩy nhanh tiến độ thu hoạch.
Phấn đấu thu hoạch khoảng 6 đến 7 hectare lúa trước khi mưa bão đổ xuống.
Nhằm đối phó với bão số 4, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm.
Cứu nạn tỉnh Quảng Trị đã triển khai công tác kêu gọi tàu thuyền vào nơi trú ẩn an toàn.
Đồng thời chỉ đạo các địa phương triển khai thu hoạch nhanh lúa vụ hè thu hai nghìn.
Và diện tích nuôi trồng thủy sản. Hiện nay, tỉnh Quảng Trị có gần
Hectare lúa vụ hè thu chưa thu hoạch, tỉnh cố gắng huy động người dân thu hoạch.
Khoảng 3 hectare trước khi bão đổ bộ tại các địa phương ven biển.
Các tàu thuyền trong và ngoài tỉnh đã tìm vào các âu tàu neo đậu an toàn.
Để chủ động ứng phó với bão số 4, tỉnh Quảng Bình đã chỉ đạo các đơn vị và địa phương.
Khẩn trương kêu gọi tàu thuyền và chủ động triển khai ngay các công việc phòng chống cơn bão.
Tỉnh Quảng Bình đã ban hành lệnh cấm biển từ 12 giờ trưa nay, hiện còn 677 tàu đang hoạt động.
Ở vùng biển Nam Biển Đông, biển Đà Nẵng và ven bờ Quảng Bình. Trong đó đáng chú ý là có
Phương tiện đang ở vùng biển nguy hiểm phía bắc vĩ tuyến 15 đang tăng tốc để thoát ra khỏi.
Khu vực đó. Thông tin về hướng di chuyển của cơn bão đang được thông báo liên tục cho các tàu cá.
Để nắm bắt và chủ động di chuyển an toàn. Cũng liên quan tới công tác chủ động ứng phó.
Với bão số 4, ngày 29 tháng 8, Ủy ban nhân dân thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam đã yêu cầu tạm dừng hoạt động.
Của các tuyến tàu du lịch Cửa Đại, Cù Lao Chàm nhằm bảo đảm an toàn cho du khách.
Theo đó, 152 phương tiện vận chuyển du lịch hoạt động đưa trả khách tuyến Cửa Đại Cù Lao Chàm tạm.
Dừng hoạt động trong ngày 29 tháng 8, sau đó tùy tình hình thời tiết mà cơ quan chức năng.
Sẽ có những hướng dẫn chỉ đạo tiếp theo phù hợp với phương án phòng chống thiên tai.
Bên cạnh đó, để giảm thiểu thiệt hại do bão số 4 gây ra, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam.
Đã chỉ đạo các đài thông tin tìm kiếm cứu nạn thường xuyên phát các bản tin về vị trí diễn biến.
Của bão cho các địa phương và các hoạt động trên biển, chủ động ứng phó hoặc di chuyển tàu thuyền.
Ra khỏi vùng ảnh hưởng.
Thưa quý vị và các bạn, liên quan đến vụ cháy nhà xưởng xảy ra tại công ty bóng đèn phích nước.
Rạng Đông vào tối qua. Sáng nay, Công an Hà Nội cho biết cơ quan chức năng vẫn chưa phát hiện.
Có người thiệt hại trong vụ cháy này. Thiệt hại về tài sản là rất lớn và chưa được kiểm kê chính xác.
Theo cảnh sát phòng cháy chữa cháy Hà Nội, đám cháy đã thiêu rụi toàn bộ tài sản và làm sập.
Hệ thống nhà xưởng rộng trên 50 m hai.
Hàng trăm hộ dân sống trên đường Hạ Đình và ngõ 342 đường Khương Đình giáp nhà máy bóng đèn.
Phích nước Rạng Đông bị ảnh hưởng. Mặc dù đám cháy lớn trên diện rộng, nhưng Công an Hà Nội đã khống chế.
Không để đám cháy lan sang các khu vực xung quanh. Đến thời điểm này, lực lượng công an chưa phát hiện.
Có thiệt hại về người trong vụ cháy này. Hiện Công an Hà Nội đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ.
Phối hợp với các cơ quan đơn vị chức năng trên địa bàn điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Bên cạnh đó, quận Thanh Xuân, Hà Nội cũng tiếp tục hỗ trợ các hộ dân liền kề đám cháy di chuyển.
Tài sản về nơi ở để ổn định cuộc sống, tập trung rà soát các kho, nhà xưởng trên địa bàn.
Để có biện pháp phòng ngừa cháy nổ.
Thưa quý vị, Thanh tra Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh cho biết là đang tăng cường lực lượng kiểm tra.
Xử lý nghiêm những trường hợp xe chở khách vi phạm quy định về an toàn giao thông dịp trước.
Trong lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Theo đó, đợt cao điểm được triển khai đến hết ngày 3 tháng 9 năm 2019.
Các đội thanh tra giao thông tập trung kiểm tra điều kiện về an toàn kỹ thuật và kinh doanh vận tải.
Đối với ô tô vận tải hành khách tại các bến xe trên địa bàn, xử phạt nghiêm những phương tiện dừng đổ.
Đón trả khách không đúng quy định, đồng thời lồng kép kiểm tra công tác bán vé đúng giá kê khai.
Niêm yết của các doanh nghiệp kinh doanh vận tải hành khách.
Theo quy định, dịp lễ 2 tháng 9 năm nay, giá vé xe khách tại các bến xe khách liên tỉnh.
Tại tp hcm được phép tăng từ 30 đến 40% nhưng không được quá 40.
Trước đó trong tháng 8, qua các đợt kiểm tra, Thanh tra Sở Giao thông Vận tải thành phố đã phát hiện.
Xử lý 980 vụ vi phạm trên lĩnh vực giao thông đường bộ và đường thủy nội địa, xử phạt hơn 5,4 tỷ đồng.
Thưa quý vị và các bạn, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Long An hiện đang triển khai nhiều giải pháp.
Để xử lý chất thải sinh hoạt và sản xuất tại địa phương nhằm giảm thiểu tình trạng phát thải chất thải rắn ra môi trường.
Cụ thể, tham mưu Ủy ban nhân dân tỉnh ban hành kế hoạch về quản lý thu gom, vận chuyển, xử lý chất thải rắn.
Trên địa bàn tỉnh từ năm 2019 đến năm 2025, trong đó xây dựng một nhà máy xử lý rác thải bằng công nghệ đốt.
Tấn một ngày tại huyện Đức Huệ và Cần Đước hoặc Cần Giuộc, xây dựng nhà máy xử lý rác 100 tấn một ngày.
Tại huyện Vĩnh Hưng và nâng công suất, thay đổi công nghệ đốt của nhà máy xử lý rác Tâm Sinh Nghĩa.
Đối với chất thải rắn công nghiệp trong quá trình hoạt động sản xuất.
Chất thải rắn công nghiệp phát sinh được mỗi doanh nghiệp tự phân loại và quản lý theo nghị định của chính phủ.
Kỳ thi tay nghề thế giới lần thứ 45 diễn ra tại thành phố Kazan, Liên bang Nga đã kết thúc và đoàn Việt Nam.
Đã đạt được thành tích vượt trội sau 7 lần dự thi, đứng thứ 25 trên 63 quốc gia và vùng lãnh thổ tham gia kỳ thi này.
Kỳ thi tay nghề thế giới năm 2019 là kỳ thi lớn nhất về số lượng nước vùng lãnh thổ tham gia.
Và cả số lượng thí sinh lớn nhất từ trước đến nay.
Với hơn 1.300 thí sinh tham dự ở 56 nghề, đặc biệt có 27 nghề là tổ chức giới thiệu kỹ năng tương lai.
Lần đầu tiên đoàn Việt Nam giành huy chương bạc với nghề phay CNC.
Với chiếc huy chương bạc nghề phay CNC của thí sinh Trương Thế Diệu đã khẳng định trình độ của người thợ cơ khí Việt Nam.
Đã tiếp cận được với thế giới khi vượt qua 30 thí sinh khác để giành huy chương.
Nhiều nước rất là mạnh, ví dụ như là Nhật Bản, Hàn Quốc và Trung Quốc, Thái Lan.
Thì cái sức cạnh tranh của họ rất là gay gắt và buộc là mình cũng phải thật là phấn đấu.
Và thật là cố gắng để có thể là bắt kịp được các nước bạn và đạt được thành tích ạ.
Ngoài ra 8 thí sinh thuộc 7 nghề giành chứng chỉ kỹ năng nghề xuất sắc.
Với 19 thí sinh dự thi 18 nghề năm nay, đoàn Việt Nam đã hoàn thành mục tiêu đổi màu huy chương.
Sau hai kỳ thi gần đây chỉ giành huy chương đồng.
Kỳ thi này cũng là dịp để những người làm chính sách và làm công tác đào tạo Việt Nam học hỏi kinh nghiệm quốc tế.
Họ đưa hết tất cả những công nghệ mới nhất, những trang thiết bị, những công nghệ mới nhất hiện nay.
Và thậm chí những nghề tương lai.
Thì tất cả những nghề tương lai đó họ cũng đã trình diễn và họ thi tại cái cuộc thi này.
Đây là một cái sân chơi có thể nói học được rất nhiều.
Tôi cho rằng là mình có tiềm năng, bởi vì những cái nghề về công nghệ tương lai.
Phần lớn là những nghề có công nghệ mới.
Và công nghệ mới tôi cho rằng thế hệ trẻ của chúng ta ở các cái trường, các cái công ty là chúng ta vẫn hoàn toàn tiếp cận được.
Tôi hy vọng là từ năm nay.
Là một bài học để chúng ta sang năm có thể chuẩn bị cho một đội ngũ.
Kỳ thi tay nghề thế giới cho thấy trình độ tay nghề cao.
Chủ yếu tập trung ở các nước phát triển của châu Á và châu Âu.
Các nước có sự đầu tư lớn cho phát triển nguồn nhân lực và đào tạo nghề nói riêng.
Đây cũng là kinh nghiệm cho Việt Nam không chỉ cho các công tác kỳ thi tay nghề lần sau.
Mà còn trong định hướng đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao tương lai.
các nước có sự đầu tư lớn cho việt nam không chỉ cho các công tác kỳ thi tây nghề cao tương lai
các nước có sự đầu tư lớn cho việt nam không chỉ cho các công tác kỳ thi tây nghề cao tương lai
Và chưa rõ liệu có phải một số người thiệt mạng do trúng đạn hay không.
Các cơ quan chức năng đang khẩn trương tiến hành điều tra và bước đầu xác định được một nghi phạm.
Đối tượng này bị bắt hồi tháng trước, nhưng sau 48 giờ thì được thả ra.
Trước đó, ngày 28 tháng 8, một nhóm người có vũ trang đã xông vào hộp đêm.
Xả súng uy hiếp, phong tỏa các lối ra, dồn các nạn nhân vào bên trong và châm lửa gây hỏa hoạn.
Vì nhạc trong hộp đêm quá to nên nhiều người đi đường bên ngoài không hề hay biết về vụ tấn công.
Cho tới khi lửa bùng lên.
Chính quyền địa phương cho rằng đây có thể là hoạt động nhằm tranh giành kiểm soát địa bàn buôn bán thuốc phiện giữa các băng nhóm.
Tại Anh, một làn sóng phản đối trong chính giới của nước này đã thổi bùng lên.
Sau khi chính phủ của Thủ tướng Boris Johnson nhận được chấp thuận của nữ hoàng Anh Elizabeth.
Về việc hoãn lịch làm việc của Quốc hội hơn một tháng.
Đây là một bước đi đầy táo bạo và hoàn toàn bất ngờ của Thủ tướng Johnson.
Trong bối cảnh chính phủ Anh vẫn gần như không còn nhiều lựa chọn trong vấn đề Brexit.
Theo đề xuất của Thủ tướng Johnson, Quốc hội Anh sẽ hoãn làm việc đến ngày 14 tháng 10.
Chỉ 2 tuần trước khi Anh phải rời khỏi Liên minh châu Âu EU vào ngày cuối cùng của tháng.
Mục đích của ông Johnson là ngăn tái lập các kịch bản chống đối trong Quốc hội về khả năng xảy ra Brexit cứng.
Tuy nhiên, theo các lãnh đạo Hạ viện Anh và công đảng đối lập.
Việc chính phủ can thiệp vào thời gian làm việc của Quốc hội là hành động vi hiến.
Tại thời điểm mang tính khủng hoảng quốc gia như thế này, Quốc hội cần phải được họp bàn và ràng buộc trách nhiệm với chính phủ.
Đây là một hành động lạm dụng quyền lực.
Khi bạn thấy một thủ tướng không hành xử trung lập tại Quốc hội, bạn sẽ thấy rất quan ngại, cũng giống như tôi hiện nay vậy.
Cùng ngày, một kiến nghị trên mạng chống lại đề xuất của Thủ tướng Johnson đã thu thập được hơn 1 triệu chữ ký chỉ trong vòng vài giờ.
Kiến nghị nhấn mạnh Quốc hội không thể gián đoạn hay giải tán trừ khi hạn chót Brexit được kéo dài hoặc hủy bỏ.
Trong khi đó, Quốc hội Anh sẽ có 2 tuần để thảo luận về kịch bản Brexit cuối cùng.
Hiện đảng bảo thủ cầm quyền.
Đang phụ thuộc vào sự ủng hộ của Đảng Hợp nhất Dân chủ DUP ở Bắc Ireland để giành thế đa số tại Quốc hội khi cần tiến hành bỏ phiếu.
Trong buổi họp báo tại Lầu Năm Góc, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ đã hối thúc Iran tham gia các cuộc thảo luận nhằm đẩy lùi tình trạng căng thẳng tại vùng vịnh hiện nay.
Lời hối thúc của người đứng đầu ngành quốc phòng Mỹ cho thấy Washington vẫn bảo lưu quan điểm không tìm kiếm xung đột với Tehran.
Phát biểu tại buổi họp báo.
Ông Mark Esper khẳng định Mỹ không tìm kiếm đối đầu với Iran, thay vào đó muốn tham gia với Tehran bằng con đường ngoại giao.
Tổng thống Donald Trump từng nhắc lại rằng ông sẵn sàng gặp các nhà lãnh đạo Iran. Chúng tôi hy vọng phía Iran sẽ đồng ý gặp, thảo luận và giúp chúng tôi giải quyết những vấn đề này.
Liên quan đến sứ mệnh bảo vệ tuyến đường vận tải trên biển ở vùng Vịnh, ông Esper cho biết chiến dịch đã giúp ổn định khu vực và các quốc gia khác có thể nhanh chóng cùng tham gia chiến dịch này cùng với Anh, Australia. And of course, encourage them, urge them to work it out. And look, I am a half glass full person as well. I'm hopeful that they'll get beyond this because, as I articulated to them,
Và Bahrain. Hiện phía Iran chưa đưa ra phản hồi trước lời kêu gọi trên của Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ. Tuy nhiên, trước đó Tổng thống Iran Hassan Rouhani đã tuyên bố rằng sẽ không đàm phán với Mỹ cho đến khi các lệnh trừng phạt nhằm vào nước Cộng hòa Hồi giáo này được dỡ bỏ.
Thế giới đang giảm tốc trong cuộc chiến chống sởi. Căn bệnh có thể gây tử vong, đặc biệt là ở trẻ em, nhưng lại hoàn toàn có thể ngăn chặn được nhờ vaccine.
Cảnh báo được Tổ chức Y tế Thế giới đưa ra sáng nay sau khi thống kê cho thấy là số ca mắc sởi toàn cầu trong năm nay thì tăng gần gấp 3 lần so với năm ngoái.
Hệ thống y tế yếu kém, thiếu nguồn cung vaccine tại một số khu vực, sự chủ quan trước bệnh dịch rằng không cần tiêm chủng sau khi dịch sởi được loại bỏ hoàn toàn là nguyên nhân khiến dịch hoành hành trở lại.
Kể từ tháng 1 đến tháng 7 năm nay, số ca mắc sởi tăng gần gấp 3 lần so với cùng kỳ năm ngoái, với gần 360.
Ca được ghi nhận nhiễm sởi trên toàn cầu.
Theo một nghiên cứu công bố hồi tháng 6, vaccine, một trong những sản phẩm y khoa được sử dụng rộng rãi và hiệu quả nhất trên thế giới, lại được người dân các quốc gia đang phát triển tin tưởng nhiều hơn là ở những nước phát triển.
Tại hơn 50 quốc gia châu Âu, chỉ trong vòng nửa đầu năm nay, có tới 90.000 ca mắc sởi được ghi nhận, cao hơn nhiều so với thống kê của cả năm 2000.